Thưa quý vị, tập đoàn dầu mỏ Rosneft vào ngày 21 tháng 10 cho biết Liên bang Nga và Trung Quốc đã ký khoảng 20 thỏa thuận trong khuôn khổ diễn đàn kinh doanh năng lượng Nga-Trung tổ chức tại Bắc Kinh.
Tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trung Quốc Đinh Tiết Tường đã đưa ra ba đề xuất nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác năng lượng.
Theo quan điểm của ông, hai nước cần tiếp tục tích cực phát triển các liên kết cơ sở hạ tầng trong lĩnh vực năng lượng, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng tái tạo và phát triển ít carbon.
Đồng thời kiên quyết bảo vệ sự cởi mở và liên kết của thị trường năng lượng toàn cầu.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Liên bang Nga Alexander Novak, người tham dự lễ khai mạc, cho biết Liên bang Nga nhìn thấy tiềm năng lớn trong việc tăng nguồn cung năng lượng cho Trung Quốc.
Theo ông Novak, xuất khẩu năng lượng của Nga sang Trung Quốc năm 2023 tăng 17% so với cùng kỳ năm 2022.
Diễn đàn trên được tổ chức dưới sự bảo trợ của Ủy ban trực thuộc Tổng thống Liên bang Nga về chiến lược phát triển tổ hợp nhiên liệu, năng lượng và an toàn môi trường.
Và Cơ quan Quản lý Năng lượng Nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và do Rosneft cùng CNPC đồng tổ chức.
Diễn đàn kinh doanh năng lượng Nga-Trung lần thứ 6 sẽ được tổ chức vào năm 2024 tại Liên bang Nga.